Sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương, trách nhiệm hữu hạn một thành viên, hay còn gọi là Tổng công ty 3 tháng 2, theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 02 PC03 ngày 16 tháng 12 năm 2019 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương và quyết định số 14 QD VKS P1 ngày 3 tháng 9 năm 2020 của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tỉnh Bình Dương về việc chuyển vụ án để điều tra theo thẩm quyền. Căn cứ kết quả điều tra vụ án, ngày 3 tháng 3 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung vụ án hình sự tham mô tài sản xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương và một số đơn vị liên quan.
Ra quyết định khởi tố bổ sung đối với bị can Nguyễn Văn Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương trách nhiệm hữu hạn một thành viên, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu Bình Dương công ty cổ phần.
Nhập khẩu Bình Dương Công ty Cổ phần. Huỳnh Thanh Hải, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và quản lý dự án Bình Dương.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Võ Hồng Cường.
Chủ tịch kiêm giám đốc Công ty Cổ phần Hưng Vượng.
Ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Thục Anh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển.
Con gái của Nguyễn Văn Minh.
Trần Đình Như Ý, Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty trách nhiệm hữu hạn Phát triển.
Cả 6 bị can đều bị khởi tố về tội tham mô tài sản theo Điều 353 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thi hành các quyết định và lệnh nêu trên đúng quy định của pháp luật. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang tiếp tục điều tra triệt để, mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.
Tiếp tục mở rộng điều tra sai phạm tại Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Biên Hòa.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Đã thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc.
Đối với bốn bị can để điều tra về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Quy định tại Điều 230 Bộ Luật Hình sự.
Các bị can gồm Nguyễn Tấn Long, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Biên Hòa.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Biên Hòa.
Trương Thành Giàu, phụ trách phòng 1, Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai chi nhánh Biên Hòa.
Nguyễn Mộng Hiền, tổ trưởng tổ quản lý khai thác quỹ đất thuộc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tỉnh Đồng Nai, chi nhánh Biên Hòa.
Hồ Bá Minh, nguyên Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Biên Hòa.
Các bị can này có liên quan đến vụ việc vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Xảy ra tại dự án khu dân cư thương mại Phước Thái, phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa.
Do công ty cổ phần đầu tư và kinh doanh nhà Phước Thái làm chủ đầu tư.
Thời gian qua, do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Việc mua bán hàng hóa qua mạng xã hội, việc chuyển tiền, nhận tiền qua các tài khoản ngân hàng trở nên phổ biến.
Trước tình hình đó, lợi dụng việc một số người dân thiếu cảnh giác, thiếu kiến thức về giao dịch chuyển khoản ngân hàng.
Nhiều đối tượng đã thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, phản ánh tại tỉnh Ninh Bình.
Mới đây, Công an huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình đã điều tra bắt giữ đối tượng Lê Văn Toản, chú xã Sơn Lai, huyện Nho Quan.
Theo điều tra, lợi dụng sự chủ quan thiếu cảnh giác của một số tổ chức cá nhân trong quá trình mua bán trực tuyến.
Chuyển tiền qua tài khoản các ngân hàng. Lê Văn Toản đã thực hiện 8 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gây thiệt hại gần 45 triệu đồng trên địa bàn các huyện Nho Quan, Gia Viễn và thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Anh Lê Văn Toản gọi điện hỏi mua tôi một cái loa kéo trị giá 5 triệu mốt.
Thì anh ấy có thực hiện chuyển khoản và chụp màn hình giao dịch thành công số tiền 5 triệu mốt và chuyển qua Zalo.
Thì tôi cũng tin tưởng như bao khách hàng mua online khác, thì tôi cho nhân.
Hôm sau và hôm sau nữa thì không thấy tiền về tài khoản.
Thì tôi có liên lạc với anh Toản, nhắn tin, gọi điện thì không liên lạc được.
Thủ đoạn của Toản là đến các công ty, cửa hàng hoặc tìm kiếm người bán hàng trên mạng xã hội hỏi mua sản phẩm.
Sau đó chốt đơn và hứa thanh toán tiền hàng qua tài khoản.
Sau đó, Toản chụp lại các giao dịch chuyển tiền rồi chỉnh sửa thời gian giao dịch, chủ tài khoản, số tài khoản của người thụ hưởng.
Và gửi hình ảnh kết quả giao dịch cho người bị hại.
Tôi có lên mạng để tìm kiếm những cái cửa hàng mua bán và giao hàng chuyển khoản trên mạng, giao dịch với chủ hàng.
Xong rồi có chủ hàng đồng ý giao hàng thì lúc đấy tôi mới sử dụng cái phần mềm chỉnh sửa ảnh để sửa tên tuổi.
Rồi số tài khoản, số tiền để sao cho phù hợp với cái đơn.
Hàng của mình đặt và tạo lòng tin cho người bán hàng và người ta giao hàng cho tôi.
Công an huyện Gia Viễn chúng tôi đã triển khai một số biện pháp công tác.
Trước hết là chúng tôi đẩy mạnh công tác tuyên truyền những phương thức thủ đoạn của tội phạm lừa đảo trên mạng.
Để quần chúng nhân dân biết phòng ngừa và cảnh giác cũng như là tố cáo cái hành vi vi phạm của đối tượng.
Cho cơ quan điều tra để kịp thời xác minh và xử lý, chỉ đạo các đội nghiệp vụ tiếp tục sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Để nắm bắt diễn biến hoạt động của số đối tượng có tiền án tiền sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đó đã đấu tranh điều tra xử lý nghiêm những đối tượng có hành vi vi phạm.
Để tích cực chủ động phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bên cạnh vai trò của lực lượng công an, mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác.
Chủ động đề phòng, tích cực phát hiện, tố giác tội phạm.
Nhất là khi có khách đến mua hàng đề nghị giao dịch trực tuyến, chuyển khoản bằng tài khoản ngân hàng.
Thì chỉ nên giao hàng khi tài khoản của mình báo đã nhận được tiền.
Đồng thời báo ngay cho chính quyền hoặc cơ quan công an khi có dấu hiệu nghi vấn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ vừa triệt phá ổ nhóm đánh bạc.
Dưới hình thức mua bán số lô số đề và cá độ bóng đá do Đinh Quốc Vũ cầm đầu.
Sau đối tượng bị bắt giữ, thu giữ nhiều điện thoại di động và số tiền 450 triệu đồng. Thủ đoạn.
Của các đối tượng là toàn bộ hoạt động đánh bạc đều được thực hiện qua điện thoại di động.
Chỉ nhận bảng lô đề và cá độ bóng đá của các thư ký và những con bạc quen biết.
Thanh toán qua chuyển khoản ngân hàng.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi địa điểm khác nhau nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Ngoài ra, nhóm đối tượng trên còn có hoạt động cho vay lãi nặng với mức lãi suất giao động.
Từ 3.000 đồng đến 5.000 đồng một triệu đồng một ngày.
Khi con nợ không có khả năng thanh toán sẽ sử dụng các đối tượng có tiền án tiền sự, nhân thân xấu.
Mang theo hung khí đến nhà các con nợ để uy hiếp, khống chế, ép buộc các con nợ phải trả tiền.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên đang xác minh làm rõ một đối tượng có hành vi tàng trữ.
Mua bán linh kiện, cụm chi tiết linh kiện để lắp ráp súng khí nén hơi.
Trước đó vào sáng ngày 2 tháng 3 tại phường Tân Lập, thành phố Thái Nguyên.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Thái Nguyên tiến hành kiểm tra một xe ô tô khách tuyến Bắc Giang Thái Nguyên.
Phát hiện trên xe có hai bao tải chứa 9 linh kiện hàng, bên trong là các linh kiện phụ kiện súng hơi.
Qua kiểm đếm có 6.160 viên đạn trì và 42 linh kiện phụ kiện súng các loại.
Công an thành phố Thái Nguyên đã xác minh làm rõ, xác định chủ hàng là Giáp Đức Trung.
Trú tại huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan công an, Trung khai nhận mua các loại linh kiện phụ kiện súng nén hơi.
Trên một số trang mạng xã hội, sau đó bán lại cho người có nhu cầu để hưởng tranh lệch.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đến nay, hơn 2,55 triệu ca mắc COVID-19 tại Việt Nam đã khỏi.
Nước ta cũng thực hiện tiêm hơn 195 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 3.885.631 ca mắc COVID-19.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 95.127 ca một ngày.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 2 550 525 ca.
Số bệnh nhân nặng đang được điều trị là 3.840 ca.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là hơn 195 triệu liều.
Trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là gần 179 triệu liều.
Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là gần 17 triệu liều.
Theo hướng dẫn chăm sóc tại nhà đối với trẻ em mắc COVID-19 do Bộ Y tế vừa ban hành.
Bộ Y tế lưu ý các phụ huynh không tự ý dùng thuốc kháng virus, kháng sinh, kháng viêm.
Cho trẻ mắc covid mười chín chăm sóc tại nhà khi chưa có chỉ định của nhân viên y tế và không xông cho trẻ em.
Bộ Y tế cũng vừa có công điện gửi ban nhân dân các tỉnh thành phố tăng cường chỉ đạo quyết liệt.
Nhằm khắc phục tình trạng khan hiếm trang thiết bị y tế phòng chống dịch COVID-19 trên thị trường.
Bảo đảm chất lượng sản phẩm với giá thành hợp lý.
Các địa phương cần tăng cường công tác thanh tra kiểm tra việc niêm yết giá bán và bán đúng.
Giá niêm yết, kiểm tra và ngăn chặn các hành vi lợi dụng tình hình khan hiếm trang thiết bị y tế trên thị trường.
Để đầu cơ găm hàng, mua gom hàng hóa hoặc lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán các trang thiết bị y tế.
Phòng chống dịch covid mười chín bất hợp lý, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Đồng thời chỉ đạo Sở Y tế giao nhiệm vụ cho các bệnh viện, trạm y tế, nhà thuốc, đại lý bán lẻ.
Thực hiện niêm yết giá bộ xét nghiệm SARS cov 2 và bảo đảm chất lượng cung ứng sản phẩm này đến người dân.
Tổ chức thanh tra kiểm tra để phát hiện sớm các tổ chức cá nhân vi phạm và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trên địa bàn.
Tại Hà Nội, số ca mắc không ngừng gia tăng trong những ngày gần đây, thậm chí là đã vượt 5 con số mỗi ngày.
Số F điều trị tại nhà cũng gia tăng.
Với F0 điều trị tại nhà thì việc cần thiết là phải thông báo với y tế cơ sở nơi mình sinh sống.
Tuy nhiên thì nhiều F0 cho biết là gọi rất nhiều cuộc điện thoại tới y tế phường và cả đường dây nóng nhưng không ai bắt máy.
Đến khi ra phường khai báo và test lại thì quá đông và nhiều F0 đã phải quay về.
Xét nghiệm trước đó ở công ty cho kết quả dương tính với COVID-19, chị Hà đã gọi ra phường để xin hướng dẫn và khai báo y tế.
Tuy nhiên, sau nhiều lần liên lạc không được, ngày hôm sau chị phải đích thân ra phường để khai báo.
Cũng là tự giác.
Mình có bị bệnh.
Thì mình khai báo y tế ra nhưng mà thực sự là quá tải, quá đông.
Đến khi gọi ra không được thì là hôm qua em gọi không nhầm là 13 cuộc điện thoại.
Thế nhưng mà không ai nghe, không ai bắt máy, em phải ra, ra thì đông quá em lại đi về.
Về hôm nay mình phải đi sớm.
Đi sớm ra thì bây giờ mới xong.
Đó là tình trạng chung của rất nhiều f khác khi điều trị tại nhà.
Liên hệ điện thoại không được, bắt buộc người dân phải đến trực tiếp cơ sở y tế.
Việc xếp hàng như thế này tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao khi người âm tính và dương tính với COVID-19 đứng lẫn lộn với nhau.
F0 thì chị về nhà, chị tự cách ly ở nhà. Chị cách ly ở nhà thì chị cũng có lên.

nhưng mà chắc chắn là các bạn sẽ không nghe máy để có số offline
Các bạn sẽ không nghe máy kể cả số hotline. Vâng.
Đấy, khi về thì mình cũng báo cáo với.
Bên tổ trưởng. Gọi.
gọi bên ờm chưởng tầng ấy thì người ta cũng nói là
đanco là thằng xí này
Tầng ấy thì người ta cũng nói.

chị ra đây để chị xem để chị mua
Về sau chị 2 ngày.
Đỡ rồi thì chị có gọi cho công an khu vực thì công an khu vực người ta cũng bảo cái tình trạng nó cũng như vậy. Thì hôm nay 7 ngày.
chắc khi chị đi cẩn thận ra ba ngày
Trên địa bàn tăng nhanh, lực lượng cán bộ y tế có hạn.
Trong đó, nhiều cán bộ y tế đã thành F và xin nghỉ việc.
Trước tình trạng F không thể liên hệ với y tế phường, nhiều quận huyện đã họp bàn để đưa ra những giải pháp khắc phục.
Đối với việc thông tin liên lạc để đảm bảo thông suốt hơn nữa.
Thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận là bổ sung thêm các số điện thoại đường dây nóng trên mỗi phường.
Hiện tại mỗi phường có 2 điện thoại thì chúng tôi sẽ dự kiến tham mưu bổ sung 3 đến 4 điện thoại.
Làm sao chúng ta có thể giải quyết được cái khâu ách tắc về vấn đề người dân hay công dân hay những người bệnh mà gọi đến mà chưa được tiếp cận ngay cái thông tin với cơ sở y tế.
Sở Y tế Hà Nội cũng thừa nhận thực trạng người dân khó tiếp cận dịch vụ y tế cấp xã phường.
Nguyên nhân là áp lực lên đội ngũ.

Có phường số F lên đến hàng nghìn, trong khi nhân viên y tế chỉ có 8 đến 10 người.
Nên rất khó tránh chệch choạc trong công tác hỗ trợ người dân.
Thực tế, F tại Hà Nội chủ yếu là nhẹ, diễn biến chỉ như cảm cúm thông thường.
Vì thế, khi không liên hệ được y tế cơ sở, các F cần bình tĩnh và tỉnh táo lựa chọn kênh thông tin để giúp đỡ.
Trước tình hình số ca mắc COVID-19 tăng cao, Bảo hiểm xã hội Hà Nội đề nghị các cơ quan liên quan.
Tiếp nhận hồ sơ giải quyết chế độ bảo hiểm xã hội đối với người điều trị COVID-19 theo quy định.
Thực hiện giải quyết kịp thời, không để hồ sơ chậm muộn, nghiêm cấm việc gây phiền hà khó khăn với người lao động.
Đồng thời hướng dẫn các trạm y tế xã, phường, thị trấn có trách nhiệm cấp kịp thời giấy chứng nhận.
Nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội với người lao động.